Trong khuôn khổ Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8, Liên đoàn Bắn súng Việt Nam phối hợp cùng Tổng cục Thể dục Thể thao.
Đã tổ chức buổi giao lưu với xạ thủ Jin Jong Oh, người đã từng giành 4 huy chương vàng ở 3 kỳ Olympic liên tiếp.
Nhằm truyền cảm hứng cho các vận động viên bắn súng của Việt Nam.
Jin Jong Oh được xem là biểu tượng của bắn súng thế giới trong suốt những năm gần đây.
Anh đã 4 lần vô địch Olympic, trong đó có 3 lần liên tiếp vô địch ở nội dung thi đấu 50 m súng ngắn nam.
Trở thành xạ thủ có thành tích cá nhân xuất sắc nhất.
Hiện anh giữ kỷ lục thế giới trong cả nội dung 10 m súng ngắn hơi nam, 50 m súng ngắn nam.
Và kỷ lục vòng chung kết thế giới ở nội dung 50 m súng ngắn nam.
Đến Hà Nội vào những ngày diễn ra Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8.
Xạ thủ nổi tiếng này đã đến trường bắn tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia 1.
Để giao lưu và truyền cảm hứng cho các vận động viên Việt Nam.
Tại buổi giao lưu, người hùng sinh năm 1979 đã chia sẻ nhiều điều thú vị về con đường.
Đưa anh đến bắn súng và hành trình mà anh đã chinh phục mọi đỉnh cao của môn thể thao này. Cái niềm cảm hứng đối với anh.
Về thành công của mình với các bạn. Tôi muốn chia sẻ rằng trước mỗi trận đấu, các bạn hãy chuẩn bị thật tốt tinh thần, tự tin với sở trường của mình.
Để đạt được kết quả cao.
Cũng tại buổi giao lưu, các vận động viên Việt Nam đã được tận mắt chứng kiến.
Kỹ thuật bắn súng điêu luyện của xạ thủ nổi tiếng thế giới.
Từ đó tiếp thêm động lực và sự tự tin để giúp các em giành được thắng lợi trong kỳ đại hội này.
Dẫn đến bỏ cuộc. Thế nên là em sẽ thúc đẩy bản thân mình hơn và đạt được những điểm cao hơn ạ. Chú ý giúp tiếp lửa cho mọi người ạ và mọi người càng có thêm đam mê bắn súng ạ. Ji Jong Oh chia sẻ, bắn súng là niềm đam mê và luôn nằm trong trái tim.
Chứ không đơn thuần là nghề nghiệp, là môn thể thao để anh phải tập luyện và thi đấu.
Hy vọng rằng niềm đam mê này sẽ là động lực để các vận động viên Việt Nam vươn xa trong các cuộc thi đấu trên thế giới.